Liên quan đến vụ việc nhóm đối tượng xông vào Bệnh viện Đa khoa Tâm Hồng Phước khống chế giám đốc đòi nợ.
Ngày 30 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Quang Toàn, còn gọi là Toàn Đen.
Tuổi, quê thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, ông Nguyễn Thế Chử, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Tâm Hồng Phước.
Có vay tiền của một số người để đầu tư làm ăn.
Trong đó, Đặng Quang Toàn và vợ cho ông Thử vay 550 triệu đồng.
Sau nhiều lần không đòi được nợ, chiều 21 tháng 12, Toàn cùng vợ và một nhóm người khác đến bệnh viện của ông Thử để đòi.
Tại đây Toàn xông vào phòng làm việc của ông Thử đe dọa lục soát đồ đạc bên trong.
Khi mở ngăn kéo bàn làm việc của ông Thử, Toàn phát hiện bọc tiền khoảng 500 triệu đồng nên giật lấy.
Khi ông Thử giằng lại thì bị Toàn dùng tay đánh vào mặt, dùng bút tấn công để lấy tiền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.